Ngày 24 tháng 4, Công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị cho biết vừa phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển gần 1,5 tấn sụn chân gà đang vận chuyển về Việt Nam tiêu thụ.
Vào thời điểm trên, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 43B 00274 có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra xác định có 11 thùng hàng bên trong chứa sụn chân gà nhưng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Toàn bộ 11 thùng sụn chân gà có tổng trọng lượng khoảng 1,5 tấn.
Khai báo tại cơ quan chức năng, chủ xe Lê Công Khanh cho biết nhận trở thuê số hàng trên từ thị trấn Lao Bảo vào thành phố Đà Nẵng tiêu thụ.